Khi người khuyết tật cố gắng tự lo cho mình, cố gắng hòa nhập với cộng đồng.
Thậm chí có rất nhiều người khuyết tật có đóng góp quan trọng và ý nghĩa cho xã hội.
Thì có những ứng xử kém văn minh hoặc có sự phân biệt đối xử dù vô tình hay hữu ý.
Cũng đều cản trở họ có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Hiện nay trong xã hội, nhất là ở một vài vùng nông thôn.
Quan niệm của một bộ phận người dân vẫn còn chưa cởi mở về người khuyết tật.
Ở một số vùng quê có người chẳng may có con bị dị tật bẩm sinh thì họ rất khó sống tại quê nhà.
Vì mê tín dị đoan, vì những quan niệm lạc hậu, họ phải chịu những xì xào thương hại.
Thậm chí có phần miệt thị.
Và những đứa trẻ khuyết tật thật khó mà vươn lên trong cuộc sống.
Ở khoảng thế kỷ trước ấy ạ, thì mọi người còn mang những cái quan điểm tương đối là tiêu cực.
Nhưng người khuyết tật là những cái người có thể là mang những cái duyên nợ, mang những cái.
Có thể là có những cái lỗi lầm từ kiếp trước hay là có những cái điều không phải.
Nên là họ phải mang những cái khiếm khuyết, phải chịu cái tội của mình.
Thế nhưng mà đến khoảng thời gian trở lại đây.
Và sang chuyển sang thế kỷ mới cũng như một cái thời kỳ đổi mới.
Thì mọi người cái quan điểm cũng đã cởi mở hơn và cũng đã quan tâm hỗ trợ hơn với người khuyết tật rồi.
Thế nhưng mà vẫn còn đâu đó, một phần nào đó thì vẫn còn những cái rào cản, những cái định kiến ngầm.
Mọi người hay dùng những lời nói, dùng những từ khá là nặng khi mà chỉ về cộng đồng người khuyết tật.
Hay là dùng những cái từ mang tính miệt thị.
Hoặc là sử dụng những cái từ miệt thị đó để khi mà nói mang tính chất.
Gọi là mắng chửi một ai đấy khác bình thường.
Thì cá nhân mình thấy đó là một cái cách làm khiến cho cộng đồng người khuyết tật.
Và cộng đồng người khiếm thị nói riêng cũng cảm thấy sẽ bị tổn thương.
Ngày nay ở nước ta, người khuyết tật đã có một vị thế nhất định trong xã hội.
Đã có những chính sách chế độ từ phía nhà nước hỗ trợ, giúp họ từng bước tạo lập cuộc sống ổn định.
Cách nhìn của cộng đồng về người khuyết tật cũng đã cởi mở và đúng mực hơn.
Tuy nhiên, những người trong cuộc vẫn gặp phải những nỗi buồn khó chia sẻ.
Ông Phong, phụ huynh của một bạn khiếm thị đã rất nhiều lần chạnh lòng.
Chỉ vì sự vô ý hay sự cứng nhắc trong câu chữ của những người liên quan.
Con mình bị thế thì sang được khám thì họ cũng xác nhận, tức là họ kiểm tra kỹ lắm.
Và họ xác nhận là mắt trái thị lực, về phần thị lực ấy, thì mắt trái là 0% mà mắt phải là 0%.
Thì họ cốp dấu, đóng dấu vào cho mình.
Thế mình về trình với chính quyền địa phương, chính quyền địa phương bảo không được.
Phải là mắt trái phải ghi rõ là mắt trái bị mù, mắt phải bị mù.
Thì đúng là mù thật rồi.
Thế nhưng người ta gọi tránh là khiếm thị hay là 0% thì tôi nghĩ nó cũng như nhau.
Và mù thì khiếm thị tôi nghĩ nó chẳng khác nhau, chẳng qua như là câu chữ thôi.
Nhưng mình làm thế nó quá quá.
Ở một cái góc cạnh nào đó chúng ta cũng phải thừa nhận rằng.
Trong cuộc sống, đôi lúc cũng có những cái cử chỉ hay là những hành vi, những lời nói.
Mà sẽ gây tổn hại đến cái tinh thần của người khuyết tật.
Theo nghiên cứu của những chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục đặc biệt.
Thái độ phân biệt đối với người khuyết tật thường thể hiện dưới hai dạng là hữu hình và khó nhận biết.
Đa số những hành vi phân biệt khó nhận biết lại là tác động khiến những người khuyết tật.
Vốn nhạy cảm lại càng trở nên tự ti, khó hòa nhập.
Những hành vi tưởng chừng như rất nhỏ như chỉ trỏ, xì xào.
Hay có những cách gọi không đúng mực sẽ khiến người khuyết tật cảm thấy bị đối xử phân biệt.
Trong luật khuyết tật gọi là khuyết tật về nhìn. Thế.
Nhưng liệu rằng là khi.
Mình nói là khuyết tật về nhìn, các bạn khiếm thị có thích hay không?
Trong cái nhóm khiếm thính mà chúng ta cái thuật ngữ bình thường chúng ta lại gọi là khiếm thính.
Mình lại gặp cái đối tượng là người điếc mà sử dụng ngôn ngữ ký hiệu.
Thì người ta lại không sử dụng cái thuật ngữ là khiếm thính.
Bởi vì người ta cho là khiếm là khiếm khuyết, là không bằng người bình thường.
Và người ta lại thích là gọi là người điếc.
Bài đầu tiên tôi dạy sinh viên.
Đấy là tôn trọng sự khác biệt của người khuyết tật.
Mỗi người có những cái khả năng khác nhau.
Người khuyết tật cũng có những khả năng riêng.
Và mình hãy tôn trọng cái sự khác biệt của họ.
Chứ mình không coi đấy là cái yếu thế.
Nó chỉ là cái khác biệt thôi.
Trong nhiều trường hợp, chính những cá nhân có hành động phân biệt.
Cũng không ý thức được rằng mình đang làm điều đó.
Ở những tình huống này đôi khi xuất phát từ những ý tốt.
Hay từ thực tế mà nhiều người đã vô tình có những cách ứng xử.
Khiến người khuyết tật cảm thấy không thoải mái.
Thậm chí là tổn thương. Thì bây giờ mở rộng ra thì
Lã Minh Trường là một trong những cậu sinh viên tích cực.
Trong các hoạt động nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về khả năng của người khuyết tật trong xã hội.
Theo Trường và các bạn của mình.
Bên cạnh việc có những hỗ trợ để người khuyết tật.
Không cảm thấy mình là gánh nặng của xã hội.
Mỗi người trong chúng ta cũng nên có nhận thức.
Có văn hóa đối xử với người khuyết tật.
Coi đó là những thành viên bình đẳng trong xã hội.
Rõ ràng chúng ta phải công nhận những đóng góp hiện tại.
Và tiềm năng có giá trị mà người khuyết tật đã cống hiến.
Cho sự thịnh vượng và đa dạng của cộng đồng.
Đôi khi là có những cái việc mà người khuyết tật có thể làm được.
Những cái việc nào phù hợp với cả năng lực của họ thì họ có thể làm được.
Nhưng mọi người vẫn chưa hiểu và cũng chưa thể tin tưởng.
Là người khuyết tật làm được và cũng không sẵn sàng trao cơ hội.
và trao những cái công việc đó cho người khuyết tật
Thì vô hình chung nó tạo ra những cái rào cản nhất định về việc tiếp cận cơ hội.
Cũng như cái việc mà để họ có thể vượt qua được những cái rào cản đó.
Để chúng ta có thể chia sẻ với nhau.
Chúng ta có thể thẳng thắn chia sẻ là làm thế nào để tôi có thể hỗ trợ bạn tốt nhất.
Thì đó đã là một điều đáng quý rồi.
Chứ cũng chỉ cần xuất phát từ cái tâm.
Xuất phát từ sự chân thành, sự tử tế là mọi điều sẽ trở nên tốt đẹp hơn.
Để cộng đồng nhìn nhận một cách nghiêm túc và có thái độ văn minh, đúng mực.
Trong cách ứng xử với người khuyết tật.
Đảng, Nhà nước và các cá nhân tổ chức tại Việt Nam trong thời gian qua.
Đã vô cùng nỗ lực trong những hoạt động hỗ trợ người khuyết tật.
Hòa nhập cộng đồng và nâng cao nhận thức của cộng đồng về khả năng của người khuyết tật.
Sự kiện trải nghiệm bóng tối do tổ chức Samaritan Purse Hoa Kỳ.
Là một trong những nỗ lực như vậy.
Chúng ta sẽ rất là tò mò thắc mắc là người khiếm thị sẽ đi lại như thế nào.
Ăn uống sinh hoạt ra sao, học tập và làm việc như thế nào.
Khi mà các bạn ấy không nhìn thấy xung quanh như thế nào.
Nhưng mà qua cái sự kiện này thì tất cả những người khách mời là người trải nghiệm.
Sẽ hiểu được là các bạn ấy hoàn toàn có thể tham gia tất cả các cái.
Hoạt động một cuộc sống bình thường nếu như các bạn được sự hỗ trợ của cộng đồng.
Và được cộng đồng tạo điều kiện cũng như là thấu cảm cho các bạn ấy.
Đối với cộng đồng người khuyết tật trên toàn thế giới thì chưa nhận được đầy đủ.
Sự quan tâm hay hỗ trợ từ mọi người về đời sống hàng ngày của họ.
Những vấn đề khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày của họ.
Tuy nhiên, tại Việt Nam thì tôi thấy có rất nhiều nhà hoạt động.
Các tổ chức, đoàn thể đã và đang nỗ lực quan tâm đến cộng đồng người khuyết tật.
Tổ chức hội chúng tôi rất vinh dự được cộng tác cùng các tổ chức của Việt Nam.
Để tạo các điều kiện cho người khiếm thị được hòa nhập và có đời sống tốt đẹp hơn.
Ngoài ra, còn nhiều vấn đề vĩ mô hơn mà chúng ta cũng cần nghĩ tới.
Đó là cần có hệ thống đồng bộ về giao thông, công trình xây dựng, vệ sinh.
Hình ảnh để người khuyết tật hòa nhập cộng đồng một cách dễ dàng.
Ví dụ đường tiếp cận cho người dùng xe lăn.
Thiết bị hỗ trợ hướng dẫn bằng âm thanh cho người khiếm thị ở các hè phố.
Tòa nhà, bến xe hay những nơi công cộng khác.
Chúng ta phải làm thế nào để tạo điều kiện cho người khuyết tật tham gia vào các hoạt động xã hội.
Cũng như là tham gia vào các cái nơi công cộng nhiều hơn hiện tại.
Thì những người khác sẽ có thể thấy cái chuyện là người khuyết tật ở ngoài xã hội là chuyện bình thường.
Và người ta sẽ không tập trung chú ý.
Người ta sẽ không có những cái sự gọi là quan tâm quá mức đối với người khuyết tật.
Ví dụ như là cái cơ sở hạ tầng rõ ràng là chúng ta cũng phải thay đổi.
Chẳng hạn như là các cái đường đi.
Cho xe lăn.
Rồi các cái đường đi cho người khiếm thị.
Khi mà chúng ta có những cái đó.
Thì người ta sẽ tham gia vào xã hội nhiều hơn.
Cái sự mà hiểu biết về người khuyết tật ở những người khác nó sẽ tốt lên rất nhiều.
Việt Nam đã ký tham gia Công ước Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật vào năm 2007.
Và được phê chuẩn vào năm 2014.
Điều này thể hiện tinh thần, quan điểm nhất quán và những nỗ lực mạnh mẽ của Đảng và Nhà nước ta.
Về quyền của người khuyết tật.
Chắc chắn Việt Nam sẽ tiếp tục đạt được những kết quả thiết thực trong việc xây dựng một xã hội bình đẳng.
Để người khuyết tật được sống độc lập và tham gia tích cực vào đời sống xã hội.